Xảy ra tại địa bàn thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Ngay khi nhận được tin báo của người dân, công an thành phố Lào Cai đã tiến hành xác minh hiện trường.
Giả soát và triệu tập các đối tượng có liên quan để điều tra làm rõ.
Trước đó, Công an phường Bình Minh, thành phố Lào Cai tiếp nhận đơn trình báo của cháu bé sinh năm 2009.
Về việc chiều ngày 30 tháng 11, cháu cùng bạn Đinh Quang Việt sinh năm 2006.
Hẹn gặp Cao Phương Minh cùng sinh năm 2009 để nói chuyện giải quyết mâu thuẫn.
Về việc Minh đã nói với gia đình là Hát và Việt đang có tình cảm.
Tại nơi hẹn gặp, Việt đã dùng một đoạn gậy bằng kim loại mang theo vụt vào người Minh.
Sau đó hai bên lao vào đánh đấm, đội bạn của Minh khoảng 6 7 người cũng tham gia sự việc.
Qua đơn trình báo cũng như video về việc được đăng tải trên mạng xã hội.
Lực lượng công an đã khẩn trương tiến hành điều tra xác minh, lấy lời khai của các bên.
Đinh Quang Việt cũng thừa nhận về hành vi của mình.
Ngoài ra, 8 đối tượng có liên quan cũng được triệu tập về trụ sở để làm việc.
Nhằm làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng việc được trợ cấp thất nghiệp do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Nhiều đối tượng đã gửi tin nhắn lừa đảo, rụ rỗ người dùng.
Đăng nhập vào tài khoản ngân hàng rồi chiếm đoạt tiền.
Cơ quan Bảo hiểm xã hội Việt Nam cảnh báo người dân về những đầu số điện thoại.
Chuyên thực hiện hành vi lừa đảo này.
qua kiểm tra bảo hiểm xã hội việt nam phát hiện các đầu số năm mươi hai tám mươi bốn năm trăm sáu mươi ba tám mươi bốn năm trăm hai mươi tám tám mươi bốn năm trăm tám mươi hai
Thường xuyên nhắn tin tới điện thoại di động của người dân.
Ngoài việc nhắn tin qua tin nhắn SMS, các đối tượng lừa đảo còn nhắn tin qua tin nhắn Zalo.
Khi người dân nhấp vào đường link hướng dẫn trong tin nhắn.
Lập tức đường link sẽ dẫn tới một trang web có giao diện giống với trang giao diện điện tử của các ngân hàng.
Chỉ cần đăng nhập mật khẩu, mã OTP.
Tài khoản ngân hàng trên trang web lừa đảo, người dân sẽ bị chiếm dụng tiền trong tài khoản.
Ngoài các đầu số chuyên nhắn tin còn có các đầu số điện thoại.
Gọi điện trực tiếp yêu cầu người dân làm theo hướng dẫn để nhận tiền hỗ trợ từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Với thủ đoạn hướng dẫn kê khai tài sản, từ đó chiếm đoạt tiền trong tài khoản ngân hàng của người dân.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cảnh báo người dân cần hết sức thận trọng.
Đồng thời đề nghị các đơn vị dịch vụ viễn thông, internet phối hợp điều phối ngăn chặn, xử lý tin nhắn.
Thư điện tử, cuộc gọi giả mạo cơ quan bảo hiểm xã hội, ngăn chặn các ứng dụng, đường link, trang web lừa đảo.
Thưa quý vị, sau mỗi lần nướng sạch tiền vào những trò chơi vô bổ trên mạng internet.
Một nam thanh niên đã giả nghèo giả khổ đến nhiều địa phương gặp gỡ và khiến cho các bị hại mủi lòng cho mượn tiền.
Từ đó công cuộc lừa đảo bắt đầu.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ.
Đối tượng Nguyễn Thành Thái, 24 tuổi, trú tại huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Khi đối tượng đang tiếp tục chuẩn bị thực hiện thêm một phi vụ lừa đảo tinh vi hơn.
Cho đến bây giờ, người phụ nữ này vẫn còn rất hoang mang, không hiểu vì sao mình lại nghe theo lời dụ dỗ của đối tượng.
Để chuyển gần 100 triệu đồng vào tài khoản của người lạ.
Trình báo với cơ quan công an, ngày 17 tháng 11, có một nam thanh niên vào tiệm thuốc tây.
Nơi chị làm việc và xin 500.000 đồng để về quê.
Bằng những lời lẽ ngọt nhạt, chị bắt đầu rơi vào bẫy lừa của đối tượng đã giăng sẵn.
Bạn nói là chẳng nhầm, không nói em là chuyển thêm tiếp 800.000 nữa để trả lại 50 triệu.
Mà lúc đó là em không chuyển nữa.
Em chuyển nhiều lần lắm, lần 5 triệu, 10 triệu, 7 triệu, chuyển miết chuyển miết.
Từ tối hôm đó tới sáng hôm ngày 19 tới trưa.
Xong từ khi bạn thu hồi tin nhắn với là khóa tài khoản Zalo em mới biết là bị lừa.
Nhận định sự phức tạp của những vụ án lừa đảo, công an quận đã tập trung lực lượng.
Tiến hành xác minh và truy xét tung tích của đối tượng.
Rất nhanh chóng, chân dung nghi phạm đã được xác định.
Mặc dù vậy, khó khăn lớn nhất lúc này là tình hình dịch bệnh COVID-19.
Việc di chuyển ngoại tỉnh để truy bắt đối tượng là rất khó khăn.
Chúng tôi tiến hành áp dụng các biện pháp nghiệp vụ và đồng bộ với sự phối hợp với các đơn vị chức năng.
Thì chúng tôi nhận định được đối tượng là hoạt động lưu động.
Và xác định đối tượng xuất hiện tại khu vực thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng.
Thì ngay lập tức chúng tôi cử tổ công tác nhanh chóng bắt giữ đối tượng.
Đối tượng là Nguyễn Thành Thái, 24 tuổi, trú tại huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Tại cơ quan công an, Thái thừa nhận thường xuyên giả nghèo khổ để các bị hại mủi lòng cho mượn tiền.
Từ đấy giữ số liên lạc và bắt đầu thực hiện lừa đảo.
Dù chỉ học hết lớp 8, gia đình thì khó khăn.
Nhưng Thái lại đưa ra những tài khoản giả.
Trị giá hàng trăm triệu đồng cùng gia đình bề thế.
Khiến các bị hại tin tưởng và không ngần ngại chuyển tiền.
Từ đầu năm 2020 đến nay, tôi đã thực hiện thành công 4 vụ.
Với tổng số tiền là 125 triệu.
Do không có công việc ổn định.
Với lại chuyện về chuyện gia đình.
Nên em mới sinh ra những chuyện vi phạm pháp luật.
Bên cạnh sự tinh vi, ma mãnh của đối tượng Thái.
Khi đã lợi dụng lòng tốt của các bị hại mà phần lớn là phụ nữ.
Thì điều đáng nói nhất vẫn tồn tại là sự nhẹ dạ cả tin của một bộ phận người dân.
Qua đây, mọi người dân nên thật cảnh giác, nhất là trong việc cung cấp các thông tin cá nhân.
Hay mã OTP các tài khoản ngân hàng cho người lạ để tránh lâm vào cảnh tiền mất tật mang.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ một cặp tình nhân.
Chỉ trong vòng một tháng đã liên tiếp gây ra 9 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố.
Đó là Trần Thanh Long và Bùi Thị Kim Dung cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Long và Dung có quan hệ tình cảm yêu đương và sống chung với nhau.
Lười lao động nhưng muốn nhanh có tiền tiêu xài nên đã rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Hàng ngày, Long điều khiển xe máy chở Dung đi trên các tuyến phố Buôn Ma Thuột.
Khi thấy nhà dân, phòng trọ nào sơ hở không khóa.
Thì Dung đứng ngoài cảnh giới, còn Long lẻn vào trong trộm cắp tài sản.
Sau đó mang tài sản trộm cắp được đi bán lấy tiền tiêu xài.
Với thủ đoạn đó, chỉ trong tháng 11 năm 2021, cặp tình nhân này đã gây ra 9 vụ trộm cắp.
Lấy nhiều tài sản như tiền, vàng, máy tính xách tay, điện thoại của người dân.
Được biết Long từng có một tiền án 3 năm 6 tháng tù giam cùng về tội trộm cắp tài sản.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang truy thu tài sản để trả lại cho người bị hại.
Thực hiện kế hoạch đấu tranh phòng chống tội phạm cờ bạc của Bộ Công an và Công an tỉnh Quảng Bình.
Vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã bắt nhóm đối tượng đánh bạc.
Thu giữ hơn 430 triệu đồng và đang tiếp tục mở rộng đối tượng có liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Qua quá trình nắm tình hình, chiều ngày 2 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh.
Đã bắt quả tang tại nhà của Nguyễn Thành Tâm ở phường Bắc Lý.
Thành phố Đồng Hới đang tổ chức đánh bạc. Tại hiện trường có 4 đối tượng gồm Nguyễn Thành Tâm.
Lê Văn Trí, Trần Khánh Linh và Trần Việt Anh cùng chú tại thành phố Đồng Hới.
Tăng vật thu giữ trên sới bạc là hơn 436 triệu đồng, 4 hộp pháo hoa nổ, nhiều loại sổ.
Giấy tờ có liên quan đến việc cho vay lãi nặng và các dụng cụ để đánh bạc.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình đã tạm giữ 4 đối tượng trên.
Và đang tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Là nhân viên quản lý bảo vệ rừng nhưng thiếu trách nhiệm để lâm tặc khai thác trái phép.
Trần Văn Quy, nhân viên quản lý bảo vệ rừng tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Iapa.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Công Trro, tỉnh Gia Lai khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng.
Theo đó, bị can Trần Văn Quy được phân công giao nhiệm vụ bảo vệ quản lý tiểu khu 734.
Xã Chư Crê, huyện Công Trò.
Nhưng đã không thực hiện hết chức trách nhiệm vụ của mình để cho các đối tượng khai thác gỗ trái phép.
Tại tiểu khu 734 với số lượng là 12 cây gỗ các loại, với tổng khối lượng là hơn 84 mét khối gỗ.
Liên quan đến vụ án này, trước đó vào ngày 25 tháng 11 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Công Trro ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
Tạm giữ 4 đối tượng liên quan đến hành vi khai thác gỗ trái phép.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng huyện Công Tro tiếp tục điều tra làm rõ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã có quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 35 triệu đồng.
Đối với một trường hợp về hành vi lợi dụng việc bảo vệ và phát huy giá trị di sản văn hóa.
Để trục lợi, hoạt động mê tín dị đoan.
Trước đó, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Bắc Giang đã làm rõ.
Ngày ba tháng 10, tại nhà riêng của Vũ Xuân Tình sinh năm.
1999, ở tổ dân phố Thanh Bình, thị trấn Kép, huyện Lạng Giang.
Tình đã xem bói cho một người phụ nữ trú tại xã An Hà, huyện Lạng Giang.
Và hướng dẫn làm lễ cầu lộc bằng thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ.
Ngày bốn tháng 10, Tình tiếp tục làm lễ cầu lộc và lễ trừ tà cho người phụ nữ này.
Với mức chi phí là 40 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, sau khi được lực lượng công an giải thích, tuyên truyền.
Tình đã nhận thức được hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Và chấp hành hình thức xử lý của cơ quan chức năng với số tiền là 35 triệu đồng.
Vào thời điểm này, nước vừa rút, lực lượng chức năng cùng với chính quyền các địa phương.
Khẩn trương giúp dân khắc phục hậu quả mưa lũ, sớm ổn định cuộc sống.
Sau những ngày mưa lớn kéo dài.
Tại Quảng Nam, mưa đã giảm đáng kể, mực nước các sông suối đã xuống thấp.
Tranh thủ trời tạnh ráo.
Chính quyền địa phương đang khẩn trương khắc phục.
Các tuyến giao thông hư hỏng nặng.
Mặt khác, từng xã, huyện khảo sát, đánh giá các khu dân cư trong khu vực.
có nguy cơ sạt lở để di rời người dân đến nơi an toàn.
Đến thời điểm này, quốc lộ 40B và các tuyến giao thông huyết mạch.
Trên địa bàn hai huyện Nam Trà My và Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đã được thông tuyến, đảm bảo người và phương tiện qua lại an toàn.
Tại tỉnh Phú Yên, với 25 máy đào, 15 xe lu nền đường, 40 xe ô tô tải.
Cùng với 180 công nhân được huy động tham gia 21 đội thi công.
Cơ động xuyên suốt ngày đêm. 10 vị trí sạt lở, hư hỏng nghiêm trọng.
Trên các tuyến giao thông tỉnh lộ và quốc lộ 25, quốc lộ 29, quốc lộ 19C.
Đã được khắc phục ổn định, đảm bảo giao thông thông suốt an toàn.
Đồng thời lắp đặt bổ sung hơn 100 biển báo.
Sau mưa lũ, nhiều tuyến giao thông ở huyện miền núi An Lão, tỉnh Bình Định.
Bị sạt lở nghiêm trọng, chia cắt giao thông.
Các địa phương huy động bộ đội, công an, thanh niên xung kích.
Dân quân tự vệ, tranh thủ nước lũ rút đến đâu khắc phục ngay đến đó.
Các tuyến đê, kè, kênh mương, giao thông bị sạt lở.
Mưa lớn gây sạt lở và lũ quét nghiêm trọng trong những ngày vừa qua.
Khiến hàng chục nhà dân ở huyện vùng cao Ba Tơ của tỉnh Quảng Ngãi.
Có nguy cơ bị xóa sổ.
Nhiều điểm sạt lở khác cũng gây hư hỏng đường, cô lập các khu dân cư.
Đợt mưa lũ quét vào những ngày vừa qua đã gây sạt lở đất.
Cuốn đi nhiều cây cối, đất sản xuất, xói sâu vào sát nhà dân.
Tại khu vực xóm Nước Loan, thôn Xà Râu, xã Ba Nam, huyện Ba Tơ.
Trong đó có hàng chục nhà dân bị đe dọa và nguy cơ xóa sổ.
Nếu thời tiết tiếp tục diễn biến phức tạp.
Ba Nam, huyện Ba Tơ, mưa lớn mấy ngày qua đã gây sạt lở mới hơn 10 điểm, hơn 1 km đường liên thôn bị hư hỏng nặng, các phương tiện không thể lưu thông.
Gần 80 hộ dân với gần 300 nhân khẩu có nguy cơ bị cô lập. Tình trạng sạt lở cũng khiến nhiều nhà dân, trường học có nguy cơ bị vùi lấp.

Bước đầu công an xác định quy mô đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc này có lượng số tiền giao dịch khoảng 87.612 tỷ đồng do Huỳnh Long Bạch, Huỳnh Long Nhu, Phạm Thị Mai Ngân và Nguyễn Đắc Quý cầm đầu.
Điều hành. Đây là đường dây đánh bạc có quy mô lớn nhất từ trước đến nay do công an thành phố khám phá.
Hiện vụ việc đang được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị có liên quan tiếp tục mở rộng điều tra, củng cố tài liệu chứng cứ, sớm xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Dù đã có vợ con ở Trung Quốc nhưng vẫn muốn lấy thêm vợ Việt Nam nên Xuê Giao Song tìm mọi cách ở lại Việt Nam trái phép.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử tuyên phạt bị cáo Xuê Giao Dong, 41 tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Tám tháng tù về tội ở lại Việt Nam trái phép.
Theo cáo trạng vào ngày 21 tháng 11 năm 2019, Xuê Sao Rong nhập cảnh vào Việt Nam đến thành phố Hải Phòng bằng thị thực du lịch và được gia hạn tạm trú đến ngày 21 tháng 8 năm 2020.
Mặc dù đã hết hạn thị thực nhưng đối tượng này vẫn bất chấp ở lại Việt Nam và đến tháng 12 năm 2020 bị công an thành phố Hải Phòng xử phạt về hành vi sử dụng chứng nhận tạm trú quá thời hạn và được yêu cầu xuất cảnh.
Sau khi nộp phạt Xuê Giao Long.
Cùng người yêu của mình không về nước mà trốn tại di chuyển vào Đà Nẵng, thuê trọ tại một căn hộ ở phường Khuê Mỹ, đồng thời tìm cách liên hệ với các đối tượng làm dịch vụ gia hạn thị thực bằng hình thức không đúng quy định của pháp luật để được ở lại Việt Nam trái phép, nhưng bị lực lượng công an phát hiện.
Trước hội đồng xét xử, bị cáo đã khai lý do không về Trung Quốc là vì dịch bệnh và muốn ở lại Việt Nam để lấy thêm vợ.